Trước tình trạng rừng phòng hộ bị tàn phá nặng nề tại một số địa phương gây ảnh hưởng đến môi trường và cuộc sống của người dân.
Các đại biểu Quốc hội cho rằng luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi cần phải quy định cụ thể.
Rõ ràng việc chuyển mục đích sử dụng rừng phòng hộ, đồng thời phải gắn với bảo vệ môi trường.
Theo các đại biểu, Luật Bảo vệ và Phát triển rừng đã quy định về việc kết hợp sản xuất lâm nghiệp, nông nghiệp, ngư nghiệp.
Kinh doanh cảnh quan, nghỉ dưỡng, du lịch sinh thái, môi trường, khai thác lâm sản và các lợi ích khác của rừng phòng hộ phải tuân theo quy chế quản lý rừng.